thủ tướng iraq haider al abadi hôm qua tuyên bố quân đội nước này đã giành chiến thắng trước tổ chức nhà nước hồi giáo is tự xưng tại thành phố mosul

Toàn tỉnh đã cấp chứng chỉ được 12.562 ha và từ nay cho đến hết năm thì sẽ dự kiến là sẽ cấp được khoảng 1.900 ha của nhóm hộ. Đến năm 2020 thì tỉnh Tuyên Quang sẽ dự kiến là cấp chứng chỉ rừng cho khoảng 10% cái diện tích rừng trồng của tỉnh, tức là nó sẽ tương đương với khoảng độ trên 16.000 ha. Tỉnh Tuyên Quang có diện tích đất rừng và đất lâm nghiệp chiếm 80% tổng diện tích đất tự nhiên, độ che phủ rừng trên 60%. Tỉnh có tiềm năng, thế mạnh về phát triển lâm nghiệp và có sức cạnh tranh lớn về kinh tế rừng. Việc trồng rừng theo chuẩn thế giới thực sự là một bước tiến dài trong ngành sản xuất lâm nghiệp, xóa bỏ tình trạng trồng rừng theo kiểu tự phát, không áp dụng khoa học kỹ thuật, đưa doanh nghiệp và người nông dân tiến gần đến cánh cửa bước ra với thế giới với những sản phẩm gỗ chất lượng. Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Iraq tuyên bố giải phóng thành phố Mosul. Mỹ có thể là nước đầu tiên ký thỏa thuận thương mại với Anh hậu Brexit. Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi hôm qua tuyên bố quân đội nước này đã giành chiến thắng trước tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thành phố Mosul sau cuộc chiến kéo dài hơn 8 tháng, chấm dứt 3 năm IS chiếm giữ tại thành phố này. Tuyên bố của Văn phòng Thủ tướng Iraq nêu rõ, Thủ tướng Haider al-Abadi đã đến thành phố Mosul vừa được giải phóng để chúc mừng các chiến sĩ cùng với người dân Iraq giành chiến thắng.
Trong suốt 6 tháng qua, quân đội Iraq liên tục mở các chiến dịch tấn công nhằm giành lại Mosul từ tay phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, vốn bị chiếm giữ từ năm 2000.
Các cuộc giao tranh tại Mosul đã phá hủy phần lớn thành phố và gây nhiều thương vong dân thường.
Theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc, hơn 900 người đã phải rời bỏ nhà cửa do giao tranh tại thành phố này.
Cảnh báo IS hiện vẫn chiếm giữ các vùng khác ở Iraq và có thể tiến hành các vụ đánh bom thường xuyên tại các khu vực do chính phủ kiểm soát.
Thỏa thuận thương mại song phương giữa hai cường quốc Mỹ và Anh có thể sẽ được ký kết ngay sau khi Anh rời EU.
Đây là cam kết được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra trong cuộc gặp với Thủ tướng Anh Theresa May bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 vừa bế mạc tại thành phố Hamburg, Đức.
Tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã mở ra triển vọng Mỹ có thể sẽ là nước đầu tiên ký thỏa thuận thương mại với Anh thời hậu Brexit.
Tổng thống Donald Trump khẳng định không có nước nào có mối quan hệ gần gũi đặc biệt với nhau hơn quan hệ Mỹ và Anh.
Ngoài ra, Anh cũng đang kỳ vọng sớm đạt được một thỏa thuận thương mại với Nhật Bản ngay sau khi tiến trình đàm phán Brexit kết thúc.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Thủ tướng Anh Theresa May cũng có các cuộc hội đàm song phương với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bà May đã đề cập đến vấn đề công suất dư thừa của ngành thép Trung Quốc, vấn đề nhập khẩu thép Trung Quốc vào thị trường Mỹ.
Và nguy cơ xảy ra cuộc chiến tranh thương mại giữa Mỹ với EU và Trung Quốc.
Ông Tập Cận Bình cho rằng các nước cần phối hợp hành động trong vấn đề sản xuất thép.
Hôm qua, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã tới thủ đô Kiev, bắt đầu chuyến thăm chính thức Ukraine.
Chuyến thăm được cho là nhằm thể hiện sự ủng hộ của Mỹ dành cho Ukraine.
Cũng như tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng ở miền đông nước này.
Ngay sau khi tới Kiev, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã có cuộc gặp với các nhà hoạt động.
Đang thúc đẩy tiến trình cải cách ở Ukraine. Cuộc gặp diễn ra trước khi ông Tillerson hội.
Kiến với Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko.
Chúng ta sẽ có một tương lai tốt đẹp, chúng ta sẽ có một cuộc bàn thảo về tầm quan trọng.
Của công cuộc cải cách đối với Ukraine. Đó là lý do vì sao tôi muốn gặp gỡ các bạn để thảo.
Luận về tương lai của Ukraine. Tôi muốn tiến trình cải cách của Ukraine sẽ.
Khiến cho đất nước này là địa điểm hấp dẫn đối với nhà đầu tư, với các nước láng giềng châu Âu.
Và tôi sẽ thông báo những điều này với Tổng thống Poroshenko trong cuộc gặp sắp tới.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Tillerson tới Kiev diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Tổng thống Mỹ.
Donald Trump có cuộc gặp chính thức đầu tiên với người đồng cấp Nga Vladimir Putin. Một.
Trong những nội dung thảo luận giữa hai nhà lãnh đạo này là vấn đề về Ukraine.
Tuy nhiên, chi tiết không được thông báo. Song phía Mỹ đã bày tỏ tin tưởng rằng hai nước có khả năng hợp.
Giải quyết cuộc khủng hoảng tại đây, vốn là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến quan hệ.
Nga-Mỹ rơi xuống mức thấp nhất kể từ sau cuộc chiến tranh lạnh. Cơ quan quản lý chống độc quyền.
Liên minh châu Âu EU đang cân nhắc một mức phạt có thể lập kỷ lục mới với Google liên quan tới hệ điều.
Hành Android. Tháng 4 năm ngoái, Ủy ban châu Âu đã buộc tội Google lạm dụng tính phổ quát của hệ.
Điều hành dành cho thiết bị di động Android của họ để ngăn chặn các cơ hội làm ăn của các đối thủ.
Khác, một quan chức thực thi luật chống cạnh tranh của EU cho rằng Google đã có những chiêu.
Thức để lấn át đối thủ của họ, như việc yêu cầu các nhà sản xuất smartphone cài đặt chiếc Google.
Search và trình duyệt Google Chrome để có thể truy cập được vào các kho ứng dụng khác của họ. Google.
Cũng ngăn không cho các nhà sản xuất thiết bị sử dụng các nền tảng hệ điều hành là đối thủ của.
Android, căn cứ vào mức án phạt 2,7 tỷ đô la mà cơ quan chống cạnh tranh của EU vừa tuyên bố với.
Google vào tháng trước có thể lường trước được về mức phạt đối với Android.
Có thể sẽ xác lập kỷ lục mới do mức độ bao phủ rất rộng của hệ điều hành này.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua tại tỉnh Hậu Giang, phong trào xây dựng.
Gia đình hiếu học, dòng họ khuyến học luôn nhận được sự quan tâm khuyến khích của các cấp.
Các ngành và sự đồng thuận của người dân, từ đó góp phần quan trọng trong việc nâng cao.
Chất lượng giáo dục cả trong nhà trường và ngoài xã hội. Dù cho hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Thiếu thốn nhưng nhiều gia đình ở tỉnh Hậu Giang vẫn quyết tâm nuôi ước mơ, ươm mầm con chữ cho con em mình.
Xuất thân trong một gia đình nông dân thực thụ, hoàn cảnh khó khăn, không được học hành tử tế.
Suốt ngày bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, nên ông Dương Thành Hòa, ấp 10 xã Lương Nghĩa.
Huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang thấu hiểu được sự khó khăn vất vả nếu không được ăn học đến nơi.
Đến chốn. Chính vì thế ông luôn tâm niệm là phải quyết tâm nuôi dạy các con ăn học thành tài.
Thấu hiểu nỗi cơ cực của cha mẹ cũng như không phụ sự kỳ vọng của họ dành cho mình.
Nên các con của ông luôn cố gắng học tập thật giỏi. Hiện người con gái lớn của ông đã tốt.
nghiệp đại học và có công an việc làm m mica
Một người đang là sinh viên năm hai trường Đại học Cần Thơ.
Mặc dù bận bịu với việc học hành nhưng các con của ông vẫn tranh thủ những ngày nghỉ để về phụ giúp cha mẹ việc nhà cửa đồng áng.
Em thấy hoàn cảnh của gia đình của mình thì khó khăn nên em cũng ráng học để có thể này sau này là giúp được bản thân mình có việc làm ổn định.
Hai là em có thể giúp được cho ba má em có cuộc sống cũng ổn định hơn để phát triển công ăn việc làm hơn.
Để sau này giúp ích được cho xã hội và giúp được những người có hoàn cảnh khó khăn hơn em.
Phải cố gắng để cho một số hộ sau này là hạ quyết tâm làm như chú Hòa trở lên.
Về phía câu lạc bộ cũng có phát biểu như thế và mở rộng cho trong.
46 hộ. Bây giờ mình là làm tiên tiến từng bước.
Coi như vậy là hộ nào cũng phải chạy theo cho bằng là tương đối với nhau.
Lâu nay ấp 10 xã.
Nghĩa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Vốn được mọi người gần xa gọi bằng cái tên trìu mến là ấp Đại học hay ấp Hiếu học.
Với 46 gia đình được công nhận là gia đình hiếu học.
Có một điều đặc biệt là trong số này thì có tới 38 gia đình thuộc diện hộ nghèo và cận nghèo.
Cuộc sống khó khăn là vậy.
Song có lẽ chính niềm tin và hy vọng được thoát nghèo từ con chữ đã làm động lực thôi thúc cho biết bao gia đình nơi đây cố gắng lo cho con cái học hành.
Trước là để nâng cao trình độ, thay đổi tư duy.
Và sau là có cuộc sống kinh tế phát triển hơn. Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân.
Cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.